Tiện vận chuyển và thiết bị lưu chứa chất thải. Tuy nhiên, việc tái chế chất thải y tế bằng một lý do nào đó vẫn đang tồn tại, dẫn đến tình trạng khối lượng lớn bị thất thoát ra môi trường, nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh cho người dân.